Theo tường trình của hai công nhân, khi đang quét rác, thấy nhóm thanh niên chạy tới suýt tông vào xe rác nên chị Khải đã nhắc nhóm này đi ra xa.
Sau đó nhóm thanh niên đã quay lại gây gổ đánh chị Khải. Thấy chị Khải bị đánh, chị Lưu chạy đến can ngăn cũng bị đánh.
Ngay sau đó, một người đeo kính cận rút súng bắn hai chị nhiều phát.
Khi một số người dân sống gần khu vực này nghe thấy tiếng nổ đã đến hiện trường thì nhóm gây án bỏ đi.
Hai nạn nhân đã được đưa vào bệnh viện Đa khoa Phúc Hưng để cấp cứu.
Và kết quả chụp phim cho thấy chị Khải bị 3 vết đạn vào người và chị Lưu bị một viên.
Ngoài ra thì công an cũng đã tìm thấy hai viên đạn ở hiện trường.
Một thông tin đáng chú ý khác, Công an huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam vừa triệt phá thành công liên tiếp.
Hai chuyên án bắt giữ 5 đối tượng ngoại tỉnh về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Bước đầu xác định với thủ đoạn chính là giao bán xe máy đắt tiền với giá rẻ.
Các đối tượng đã chiếm đoạt của hàng trăm bị hại trên cả nước.
Với tổng số tiền hơn 10 tỷ đồng.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng đã khai nhận từ giữa năm 2022 cho đến khi bị bắt.
Các đối tượng đã lập ra các trang fanpage Facebook với tài khoản Zalo là Võ Quỳnh Vân.
Shop xe Huế hay là Salon Huế.
Rồi đăng tải chạy quảng cáo các bài viết với nội dung giao bán xe máy đắt tiền với giá rẻ.
Giao hàng tận nơi nhằm thu hút những người dùng mạng xã hội có nhu cầu liên hệ mua xe.
Tiếp đó thì các đối tượng yêu cầu người mua sẽ phải chuyển tiền với phí làm hồ sơ, biển số, phí vận chuyển để chiếm đoạt.
Đáng chú ý, cơ quan công an còn phát hiện thêm hình thức lừa đảo mới là các đối tượng tạo ra nhiều tài khoản Facebook.
Zalo đăng tuyển phi công phục vụ các quý bà, chiếm đoạt tiền đặt cọc của bị hại.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Duy Xuyên đã khởi tố 2 vụ án, khởi tố và ra lệnh tạm giam 5 bị can là.
Trần Văn Tuấn, Trần Quang Trường, Hồ Văn Tự, Trần Phúc Quốc.
Và Lê Văn Nghĩa về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đồng thời thu giữ nhiều máy tính, điện thoại, tài khoản ngân hàng.
Và các đồ vật, phương tiện có liên quan tới hoạt động phạm tội.
Công an huyện Duy Xuyên thông báo ai là nạn nhân bị lừa đảo và đã chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng AB Bank có tên là Võ Quỳnh Vân.
Với số tài khoản là 029 1019650 042 thì liên hệ ngay với điều tra viên là Trương Minh Vĩ theo số điện thoại.
Hoặc là số điện thoại trực ban của Công an huyện Duy Xuyên theo số 02353877611 để được hướng dẫn giải quyết.
Một thông tin đáng chú ý khác, đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành bắt khẩn cấp 4 thanh thiếu niên là.
Nguyễn Hoàng Long, Ngô Văn Hoàng Vĩnh, Trần Văn Huy và Nguyễn Văn Sĩ, tuổi đời còn rất trẻ, từ 14 đến 16 tuổi, cùng trú tại Đà Nẵng.
Để điều tra làm rõ về hành vi cướp tài sản.
Rạng sáng ngày 3 tháng 10, một người dân 45 tuổi trú tại quận Liên Chiểu đang nằm ngủ tại quán nước giải khát của mình ở vỉa hè đường Nguyễn Tất Thành thuộc phường Hòa Hiệp Nam.
Thì có bốn nam thanh niên đi vào quán hỏi mua nước nhưng không trả tiền rồi bỏ đi.
Ít phút sau đó các đối tượng này quay lại quán hỏi mua thuốc lá nhưng chủ quán bảo đã hết.
Nghe vậy nhóm này dùng vỏ chai thủy tinh ném vào trong quán.
Lấy dao đe dọa chủ quán buộc đưa tài sản.
Vì đêm tối, khu vực quán nước vắng vẻ, không có người qua lại.
Hơn nữa thấy nhóm đối tượng đông lại cầm hung khí đe dọa nên nạn nhân đã bỏ chạy.
Khi nạn nhân về lại quán thì phát hiện mất một điện thoại di động.
Chỉ sau ít giờ vào cuộc, công an quận Liên Chiểu đã triệu tập được 4 đối tượng về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, nhóm thanh thiếu niên này khai nhận đã thực hiện vụ cướp tài sản nêu trên.
Hiện các đối tượng đang bị tạm giữ để phục vụ điều tra.
Vâng, thưa quý vị, cũng tương tự như vậy, với thủ đoạn lợi dụng.
Đêm khuya, đường vắng vẻ, các đối tượng đã thực hiện hành vi cướp tài sản của người đi đường một cách liều lĩnh.
Cụ thể là trong tháng 9 năm 2023, Công an thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp đã điều tra khám phá nhanh.
Hai vụ cướp tài sản xảy ra trên địa bàn, thu hồi tài sản để trao trả lại cho người dân.
Khoảng 0 giờ 30 phút ngày 10 tháng 9 tại cầu Sa Đéc 2 thuộc ấp Tân Thành, xã Tân Quý Tây, thành phố Sa Đéc.
Xảy ra vụ cướp xe máy.
Nạn nhân là Nguyễn Hồng Thái.
Sinh năm 2007, trú tại địa phương.
Chạy về hướng cầu Xét 2 gặp bốn đối tượng chạy đằng sau em.
Và nó chạy ngang em, nó kêu em tấp xe vô lề.
Và em chạy được một khúc nó chặn đầu xe em lại, nó kêu em xuất trình giấy tờ ra.
Nó thử xe em rồi nó kiểm tra số xe rồi đạp xe rồi nó lên xe em nó tẩu thoát luôn.
Em điện cho anh em xuống.

Sau hơn 2 giờ tích cực truy tìm, lực lượng chức năng đã bắt giữ được đối tượng Nguyễn Hoàng Phi, sinh năm 2002, trú tại huyện Lấp Vò, thu hồi một xe máy mang biển số 65P3 8293. Đối tượng cất giấu tại một cây xăng bỏ hoang trên địa bàn phường 1.
Tiến hành điều tra mở rộng, lực lượng công an tiếp tục bắt giữ Nguyễn Thanh Lâm, sinh năm 2004, trú tại huyện Châu Thành, và Thái Công Hậu, sinh năm 1998, trú tại huyện Lai Vung, cùng thực hiện hành vi trên.
Còn có đối tượng tên Nghĩa, sau khi gây án đã bỏ trốn khỏi địa phương. Được biết, trước khi gây án, cả bốn đối tượng đều sử dụng ma túy và để có tiền tiếp tục thỏa mãn cơn nghiện, chúng đã bàn bạc thuê xe mô tô đi cướp tài sản.
Đối tượng rất manh động, có nghĩa là trước khi đối tượng thực hiện hành vi phạm tội đều có chuẩn bị hung khí để gây án như là dao, roi điện hoặc là bình xịt hơi cay nhằm để đe dọa đối với bị hại.
Cũng tại địa bàn thành phố Sa Đéc vào ngày 29 tháng 9, Công an xã Tân Phú Đông nhận được tin báo của nạn nhân vừa bị hai thanh niên điều khiển xe mô tô khống chế cướp tài sản. Xác định tính chất nguy hiểm và mức độ manh động của các đối tượng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến khoảng 18 giờ cùng ngày, Công an thành phố Sa Đéc phối hợp với Công an phường Vĩnh Mỹ, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang đã bắt giữ được đối tượng Trần Văn Phong, sinh năm 2005.